Thành đoàn Hà Nội phối hợp cùng với các đơn vị đồng hành đã gửi tặng nhiều phần quà ý nghĩa.
Tại các cơ sở cách ly trên địa bàn thủ đô.
Đoàn đã đến trao tặng nhiều phần quà ý nghĩa và thiết thực với tổng giá trị lên tới 500 triệu đồng.
Tại Trung đoàn Pháo binh 58, Bộ Tư lệnh Thủ đô, ký túc xá Đại học FPT, tiểu đoàn 11.
Trường Sĩ quan Lục quân 1, Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Với tinh thần đoàn kết toàn dân chống dịch như chống giặc.
Thành đoàn Hà Nội trong mong muốn được chia sẻ tình cảm, thể hiện trách nhiệm của mình.
Sát cánh cùng với các lực lượng trên mọi mặt trận, đặc biệt là mặt trận phòng chống dịch COVID-19.